Tại khu công nghiệp Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng, UBND tỉnh Lào Cai đã tổ chức lễ phát động.
Tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2018 với chủ đề.
Chủ động phòng ngừa và kiểm soát các yếu tố nguy hiểm có hại tại nơi làm việc.
Để hạn chế tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Năm 2017, công tác an toàn vệ sinh lao động trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã đạt được một số kết quả đáng ghi nhận.
Các ngành đã tổ chức được hơn 72 lớp tập huấn, huấn luyện an toàn vệ sinh lao động cho gần 5.000 lượt người.
Tổ chức khám mới và khám định kỳ sức khỏe cho trên 8.700 lượt người lao động làm việc trong các doanh nghiệp.
Trong đó trên 2.000 doanh nghiệp đã chủ động triển khai thực hiện công tác an toàn vệ sinh lao động.
Phòng chống cháy nổ gắn với kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Với chủ đề chủ động phòng ngừa và kiểm soát các yếu tố nguy hiểm có hại tại nơi làm việc.
Để hạn chế tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Tại lễ phát động, các đơn vị đã ký cam kết thi đua đảm bảo an toàn vệ sinh lao động, phòng chống cháy nổ năm 2019.